Hàng loạt những sai phạm đã được chỉ ra ở nhiều tỉnh thành liên quan tới liên doanh, liên kết cho thuê, chuyển nhượng và chuyển đổi mục đích sử dụng đất sai quy định.
Đã cho thấy những lỗ hổng trong công tác quản lý nhà và đất công hiện nay, gây ra nhiều thất thoát lãng phí.
Đây sẽ là chủ đề của luận đàm tuần này.
Cùng hai vị khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Văn Cường, Ủy viên của Ủy ban Ngân sách Quốc hội, Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Và luật sư Nguyễn Thế Truyền, giám đốc công ty luật hợp danh Thiên Thanh.
Xin được cảm ơn hai vị khách mời đã tham gia chương trình của chúng tôi.
Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu với một phóng sự ngắn sau đây.
Khu đất 43 ha tại phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Đây là tài sản nhà nước giao cho Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương.
Hay còn gọi là công ty 3 tháng 2 để thực hiện dự án khu đô thị thương mại dịch vụ Tân Phú.
Năm 2016, doanh nghiệp này đã chuyển nhượng khu đất cho công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Phú.
Một công ty liên doanh có 30% vốn của công ty 3 tháng 2.
Với giá hơn 250 tỷ đồng.
Mức giá này không bằng một nửa so với giá trị tính theo bảng giá của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Và chỉ bằng 1 phần 42 giá thị trường ở thời điểm đó.
Việc Tổng công ty xuất nhập khẩu tỉnh Bình Dương chuyển nhượng 43 hecta cho công ty đầu tư xây dựng Tân Phú.
Đã gây thất thoát nhà nước là 126 tỷ 806 triệu đồng.
Theo giá tạm tính với khung giá Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành vào năm.
Còn giá trị thực tế để xác định thiệt hại thì sẽ cơ quan cảnh sát điều tra sẽ trưng cầu hội đồng định giá.
Để có kết quả cụ thể.
Sau khi chuyển nhượng 43 hectare, công ty 3 tháng 2 thoái vốn khỏi công ty Thiên Phú.
Hoàn tất quy trình biến đất sở hữu nhà nước thành đất của doanh nghiệp tư nhân.
Điều đáng nói là ở thời điểm năm 2016, công ty 3 tháng 2 là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước.
Tức quyền định đoạt 43 hectare trên thuộc về tỉnh ủy Bình Dương, chứ không phải doanh nghiệp.
Vấn đề góp vốn bằng đất là một vấn đề đã có nhiều những cái vụ việc nổi cộm.
Trong cả nước chứ không riêng gì ở Bình Dương. Đấy.
Tôi xin nhắc lại về chủ trương là Tỉnh ủy Bình Dương hoàn toàn đúng.
Và cho công ty 3 tháng 2 góp vốn liên doanh lúc đầu là bằng tiền.
Như vậy thì vấn đề là công ty 3 tháng 2 có thể là đã không nói rõ bản chất của sự việc.
Đối với cơ quan chủ quản là Tỉnh ủy Bình Dương.
Nếu xét theo quy định của luật đất đai thì việc công ty 3 tháng 2 đem một tài sản là bất động sản.
Chưa có giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất có nghĩa là chưa có quyền sở hữu, đi ra liên doanh thì ngay từ đầu.
Về bản chất hợp đồng đó nó đã là vô hiệu.
Theo cơ quan công an, lãnh đạo công ty 3 tháng 2 sẽ phải chịu trách nhiệm cá nhân.
Về những sai phạm làm thất thoát hàng trăm tỷ đồng.
Còn các chuyên gia đặt câu hỏi về trách nhiệm quản lý, giám sát của tỉnh Bình Dương.
Với một khu đất rộng tới 43 hectare ở ngay vị trí trung tâm bị hô biến thành đất tư.
Mà tỉnh Bình Dương không hề xử lý cho tới khi báo chí vào cuộc.
Hoặc cái tiền thu được, cái lợi ích so với cái lãi suất ngân hàng trong cùng kỳ 12 tháng.
Theo cái lãi suất của ngân hàng thương mại nhà nước ban hành.
Tức là gì, đang tính ở cái mức lãi suất cao nhất so sánh với cái mức lợi nhuận.
Mà tỷ suất lợi nhuận đưa ra từ cái việc của cái miếng đất đang sinh lời ra là phương pháp thứ ba.
Tức là nói như vậy để mọi người hiểu là gì?
Để định giá đất là buộc phải tuân thủ rất nhiều các trình tự thủ tục quy định.
Chứ không đơn giản như trường hợp vừa rồi chúng ta đang thấy là các bên tự ngồi đặt ra giá với nhau.
Đây rõ ràng có dấu hiệu của việc vi phạm rất rõ.
Cái thứ hai là trong cái quá trình mà chuyển đổi thì rõ ràng là khi mà góp vốn đầu tư.
Thì liên quan đến luật quản lý ngân sách.
Nhưng ngay từ cái việc đầu tiên, chẳng hạn như chỉ cần vượt quá 50.
Cái giá trị.
Cái báo cáo tài chính tại thời điểm đó là đã phải có sự đồng ý của cơ quan chủ quản cấp trên.
Cụ thể ở đây là bên chỗ tỉnh ủy của tỉnh Bình Dương.
Thế nhưng mà cái giá trị tại thời điểm đấy hình như cũng không được phản ánh.
Thế các bên là tự quyền tự định đoạt.
Rõ ràng là đang có việc vượt quá cái thẩm quyền của mình trong việc đưa ra.
Thế còn khi góp vốn vào rồi thì đến lúc các anh lại rút ra.
Cũng phải buộc tuân.
Theo một quy trình.
Chứ không phải anh cứ muốn làm thế nào cũng được.
Vì rõ ràng chính phủ đã giao cho anh cái quyền.
Để quản lý cái phần vốn ngân sách của nhà nước.
Một đồng vốn ngân sách nhà nước cũng đều phải được minh thị rõ ràng.
Và trong cái chuyện này thì rõ ràng bây giờ các cơ quan chức năng đang vào xử lý.
Và tôi nghĩ rằng những cái vi phạm ở đây nó không chỉ đơn giản đối với các cá nhân đâu.
Mà cái trách nhiệm rất lớn.
Của cơ quan chủ quản, cụ thể đây là bên phía tỉnh ủy tỉnh Bình Dương. Vâng.
Phó giáo sư Hoàng Văn Cường, ông có bất ngờ không khi nhìn vào những cái nội dung?
Những cái thông tin mà chúng ta vừa mới đề cập tới.
Bởi vì ở đây không phải là một miếng đất nhỏ.
Đây là 43 hectare và ở một khu đất giao lộ trục đường lớn, tức là đất vàng đấy.
Mà nếu mà biện pháp so sánh như luật sư Thúy Triền vừa nói thì có lẽ cũng thấy ngay.
Và từ năm
Thì sự việc này diễn ra.
Nhưng chỉ đến khi mà báo chí vào cuộc với rất nhiều những thông tin được đưa ra.
Thì các cơ quan chức năng mới tiến hành điều tra và sự việc đã như chúng ta vừa mới thấy.
Thì phải chăng ở đây là câu chuyện con voi chui lọt lỗ kim thưa ông?
Quả thật thì chúng ta đều thấy rằng cái việc mà để cho 43 hectare đất ở một cái vị trí như thế.
Lại chuyển từ một doanh nghiệp nhà nước sang một cái doanh nghiệp tư nhân.
Bằng những con đường nó nhẹ nhàng như thế.
Thì quả thật đấy là một điều hết sức là ngạc nhiên.
Rõ ràng ở đây nó có vấn đề.
Chứ không phải là lỗ hổng của luật pháp cái gì.
Để nói rằng là các cái tài sản lớn như thế, con voi để chui lọt lỗ kim như chúng ta thường nói.
Vậy thì ở đây câu hỏi được sẽ rất nhiều người đặt ra là.
Với các cơ quan quản lý, cơ quan chủ quản ở đây.
Thì họ đã từ chối sử dụng những công cụ nào để con voi nó lọt qua lỗ kim như vậy?
Với những cái sự giám sát, kiểm soát đối với những lô đất công như vậy?
Tôi thấy rằng là những các cái quy định của pháp luật là người ta đã cố tình bỏ qua.
Đấy, cái việc đầu tiên ta thấy rằng là.
Cái chủ trương có cho phép sử dụng cái đất này vào góp vốn hay không.
Cái đấy luật về quản lý tài sản công nó quy định rồi.
Rõ ràng ở đây hoặc là gì?
Hoặc là người ta cố tình bỏ qua.
Tự tung tự tác.
Coi như đất của mình.
Và muốn làm gì thì làm.
Hoặc là đã có một cái sự bắt tay.
Một cái sự bao che cho nhau.
Để mà làm xấu.
Rõ ràng ở đây.
Quy định pháp luật không cho phép làm như thế.
Thực ra khi trong quá trình hành nghề.
Tôi cũng đã hỗ trợ rất nhiều các doanh nghiệp.
Cũng như rất nhiều các công ty.
Trong quá trình việc góp vốn.
Thoái vốn, cổ phần hóa.
Hay là một dạng kiểu mua bán chuyển nhượng như này.
Thì nói thật.
Bản thân là người nắm rất rõ các quy định pháp luật.
Thì nhiều lúc còn rất oải.
Vì chính những trình tự thủ tục rất khắt khe trong câu chuyện này.
Chúng ta tại sao có những trình tự nó khắt khe chặt chẽ như vậy?
Vì xác định rằng một đồng của ngân sách.
Cũng là tiền của nhân dân.
Ở đây tôi không nghĩ đến chuyện là trình độ hay năng lực hạn chế.
Trong việc nhận thức của vấn đề.
Bởi vì để đặt vào những cái vị trí như vậy.
Thì bản thân họ cũng đã hiểu.
Cái trách nhiệm của họ.
Khi ngồi ở những cương vị đó.
Về việc kiểm tra giám sát.
Tuân thủ nghiêm ngặt.
Các quy định mà pháp luật đã đề ra.
Vâng, và đó là những cái gì mà chúng ta đang nhìn thấy một cách rất là rõ.
Ở Bình Dương với những sai phạm cụ thể.
Và thậm chí là sẽ còn có thêm.
Những cái kết luận điều tra khác nữa.
Ở những cái vụ việc tương tự tại khu vực này.
Và điều đáng nói là những cái vụ việc tương tự.
Cũng đang diễn ra ở nhiều nơi trên cả nước.
Trong thời gian gần đây.
Và bây giờ chúng ta sẽ cùng điểm qua.
Một số những vụ việc như vậy.
Đây là khu vực 5.000 m2 đất công.
Tại vị trí số 8 đến 12 Lê Duẩn.
Về khu đất này.
Thanh tra Chính phủ đã nhận định.
Là chuyển dịch quyền sử dụng hai khu đất trung tâm thành phố.
Từ nhà nước sang tư nhân.
Với giá rẻ.
Một doanh nghiệp nhà nước.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và xây dựng Tân Thuận IPC.
Cũng bị cơ quan chức năng chỉ ra sai phạm.
Khi chuyển nhượng hơn 32 hectare đất công tại Phước Kiển.
Cho công ty Quốc Cường Gia Lai.
Với giá rẻ.
Không đúng thẩm quyền.
và trái quy định pháp luật.
Còn tại Đà Nẵng.
Thửa đất 846 m hai này.
Được giao cho Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Đà Nẵng.
Không qua đấu giá.
Với điều kiện là phục vụ xây dựng trung cư.
Thế nhưng sau khi cổ phần hóa.
Doanh nghiệp này lại mang đất đi góp vốn thành lập công ty mới.
Để biến khu đất vàng trị giá hàng trăm tỷ này.
Thành tài sản của pháp nhân khác.
Hiện nay ở Đà Nẵng là.
Hắn thất thoát cái vấn đề này rất là nhiều.
Thất thoát rất là nhiều các cái tài sản công của cái nhà nước.
Nói chung là nó cổ phần hóa.
Thì cử tri cũng chỉ biết là cổ phần hóa thôi.
Chứ còn không biết là cái tài sản của nó có cái gì.
Trị giá của nó là cái gì?
Thì cũng như cử tri hầu như là không biết.
Xin làm dự án.
Xin liên doanh.
Xin góp vốn bằng đất.
Và sau đó.
Bằng mọi cách xin thoái vốn.
Dường như các vụ đất công sản trở thành đất của riêng có một kịch bản chung.
Nhưng bên cạnh vai trò của doanh nghiệp chủ mưu.
Nhiều chuyên gia đặt vấn đề.
Có hay không chuyện một số cơ quan công quyền.
Mắt nhắm mắt mở.
Để sự việc chót lọt.
Anh không làm đến nơi đến chốn.
Và anh không công khai minh bạch rõ ràng.
Nó dẫn đến là doanh nghiệp người ta giấu cái tài sản.
Để khi mà thực hiện xong người ta đưa vào tài sản vào.
Như thế thì nó tạo kẽ hở.
Để cho doanh nghiệp người ta có thể là.
Không những không đưa vào mà người ta tuồn đi kia.
Hoặc người ta đã bán theo một cái dạng hình nào khác đi.
Thì thất thoát lớn cho nhà nước.
Với sự vào cuộc của cơ quan điều tra.
Hàng loạt cán bộ.
Thậm chí cả lãnh đạo cấp tỉnh thành.
Đã bị buộc tội.
Vướng vào vòng lao lý.
Nhưng việc xử lý những hệ lụy từ vấn nạn thất thoát đất công.
Vẫn còn là một câu chuyện dài.
Từ đó đặt ra yêu cầu kiểm soát đất công.
Đất nhà nước chặt chẽ hơn nữa.
Cả từ góc độ quản lý nhà nước.
cũng như hành lang pháp lý.
Thưa Phó Giáo sư Hoàng Văn Cường.
Chúng ta cũng đã vừa nói về những cái quy trình.
Rất là chặt chẽ.
Trong cái việc.
Định giá hay chuyển nhượng.
Các cái dự án đất, đặc biệt là.
Với các tài sản đất của nhà nước.
Tuy nhiên thì vẫn có những ý kiến.
Cho rằng là.
Những cái kẽ hở vẫn đang.
Những cái lỗ hổng.
Ở trong cái.
Hệ thống pháp luật của chúng ta hiện nay.
Để những cái vụ sai phạm đó nó vẫn diễn ra.
Đặc biệt liên quan tới.
Cái việc xác định.
Chênh lệch giá.
Hay là cái bảng giá nhà nước.
Cũng không theo kịp với.
Chúng ta hiện nay thì đang có một cái khung giá đất.
Dựa trên cái khung giá đất của nhà nước quy định.
Thì các địa phương lại công bố.
Cái bảng giá đất.
Bảng giá này nó chỉ nằm ở trong cái khung giá đó.
Và trên thực tế thì.
Cái khung giá bảng giá này.
Nó rất thấp.
So với giá thực của đất đai.
Trên thị trường.
Chính vì cái khung giá bảng giá thấp như thế này.
Cho nên là khi thực hiện các cái giao dịch đất công.
Thì người ta cứ hay vin vào.
Những cái khung giá bảng giá đó.
Để người ta tìm những cái biện pháp.
Người ta định giá.
Có vẻ như khách quan.
Nhưng mà thực ra.
Là tìm cách để minh chứng.
Là à đấy.
Nó chỉ bám xoay quanh.
Cái khung giá bảng giá của nhà nước quy định.
Chúng ta phải hiểu bản chất.
Cái khung giá bảng giá nhà nước quy định ấy.
Thực hiện chỉ để nhằm.
Để quy định cho những trường hợp.
Thực hiện các nghĩa vụ tài chính.
Của người sử dụng đất.
Ví dụ chẳng hạn như là.
Khi nộp thuế.
Hay khi thực hiện một số cái thủ tục.
Đền bù giải phóng mặt bằng.
Thì có căn cứ.
Nếu chúng ta mà hoàn thiện được.
Cái hệ thống pháp luật.
Là những vấn đề liên quan đến.
Các cái quy định về kinh tế đất.
Đưa vào trong luật đất đai.
Điển hình như chúng ta sử dụng.
Đầy đủ các quan hệ thị trường. Đấy. Đất đai chúng.
Công bố giá ngang bằng giá thị trường. Và như vậy thì khi anh có những giao dịch về tài sản công này.
Sẽ không có chuyện anh.
Cố tình anh làm ra.
Thấp xuống được.
Rồi là chúng ta cũng công bố.
Cái giá nó ngang bằng giá thị trường.
Nó công khai minh bạch như thế.
Thì nó sẽ lựa chọn được.
Những cái nhà đầu tư.
Những cái nhà kinh doanh.
Người ta cũng không có.
Cố tình để phải.
Giành giật cái mảnh đất công đấy.
Bởi vì sao?
Bởi vì giá của nó.
Ngang bằng thị trường rồi.
Anh nào có khả năng.
Người ta mới sử dụng.
Vậy chúng tôi cho rằng là.
Sử dụng công cụ thị trường ở đây.
Là một yếu tố hết sức quan trọng.
Cái bất cập lớn nhất.
Thì anh Cường cũng phải chia sẻ rồi.
Đó là cái câu chuyện hai giá.
Trong cái thị trường của chúng ta.
Tại sao tôi nói hai giá?
Giá do Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban hành hàng năm.
Rất thấp.
Thấp một cách khủng khiếp.
Lý giải tại sao là có cái giá đó.
Là do đó để sử dụng cho.
Trong các dự án liên quan.
Đến an ninh quốc phòng.
Về dân sinh.
Về xã hội.
Phục vụ cho việc đó.
Khi giải tỏa đền bù.
Thế tuy nhiên.
Lại đang bị mập mờ.
Khi bản thân trong.
Cái điều luật.
An ninh quốc phòng.
Phát triển kinh tế địa phương.
Ừ.
Đấy, phát triển kinh tế.
đang bị cuối cùng

Quy buộc vào.
Bởi rất nhiều các dự án kinh tế.
Dự án thương mại.
Dự án nào thì cũng để phát triển kinh tế hết. Vâng.
chết bắt đầu từ chỗ này
lợi ích công cộng
lợi ích trị cộng đồng cả
Đều về lợi ích công cộng.
Lợi ích cộng đồng cả.
Nếu như mà.
Khi vẫn đang có một cái giá thấp.
Ở một giá cao như vậy.
Thì rất dễ bị biến.
Từ những dự án kinh doanh thương mại.
Nhưng lại đặt vào mục đích.
Phát triển kinh tế.
Thì lúc này sẽ.
Và lập lờ áp cái giá.
Mà chúng ta đang thấy.
Và lấy cơ sở đấy làm cơ sở tiên quyết.
Như anh Cường vừa nói, tức là.
Để lấp liếm đi cho cái việc mà.
Họ đang là cố tình làm sai.
Hay là đang mong muốn để.
Đạt được một cái lợi ích mà chúng ta vẫn.
Lâu nay vẫn hay gọi là lợi ích nhóm.
Vậy cái sự lập lờ này sẽ cần phải được.
Giải quyết như thế nào khi mà chúng ta đang.
Rất là nỗ lực để sửa đổi.
cái luật nhà đất hai nghìn mười ba thưa ông
Thưa ông? Cái đất đai nó có đặc biệt hơn.
So với các tài sản khác.
Các tài sản khác thì gần như vấn đề.
Xác định giá trị của nó, định giá.
Thị trường của nó, giá mua giá bán thế nào nó có.
Những hồ sơ lấy tờ nhưng đất đai.
Thì nó lại có những yếu tố hình thành.
Do cái tác động tổng hợp.
Của nhiều những nhân tố khác mang lại.
Do vậy cho nên là.
Những vấn đề hiện nay.
Đang xảy ra những cái bất cập.
Như là khiếu kiện.
Như là tranh chấp cuối cùng.
Nó cũng chỉ chung quy lại là do cái lợi ích.
Nó sinh ra từ cái mảnh đất đấy.
Không được điều tiết một cách.
Là công bằng.
Giữa những cái bên mà có liên quan.
Chính vì vậy cho nên là cái vấn đề đặt ra.
Đầu tiên chúng ta phải ở đây là cũng phải tập trung.
Mà sửa được cái luật đất đai.
Để làm sao chúng ta làm rõ.
Những các cái mối quan hệ về công.
Về tư và với tinh thần.
Như tôi vừa nói, một là chúng ta phải làm rất rõ.
Về cái quyền về mặt sử dụng.
Quyền về mặt chiếm đoạt đến đâu.
Đặc biệt là phải sử dụng những quan hệ thị trường.
Vào trong việc định giá đất.
Và chúng ta phải tôn trọng.
Tôn trọng quy luật thị trường.
Tôn trọng cái giá đất đai là do thị trường tạo lên.
Và nhà nước phải thừa nhận cái con.
Cái giá trị đó.
Tôi cho rằng là chúng ta đến chỗ.
Luật đất đai cũng không nên quy định.
Về cái việc là sử dụng đất.
Cho an ninh quốc phòng.
Và sử dụng đất cho hoạt động kinh tế.
Là có chế độ kinh tế khác nhau.
Cái người sử dụng đất.
Tôi dành đất này.
Để đóng góp nhà nước.
Để xây dựng một dự án về an ninh quốc phòng.
Là tôi cũng mất cái quyền sử dụng mảnh đất đi.
Tôi cũng phải được bồi thường đền bù.
Giống như tôi trả đất ra cho người khác.
Đưa vào hoạt động kinh tế.
như vậy là người sử dụng đất
Người ta phải được hưởng lợi là như nhau.
Nó chỉ khác nhau ở một cái điểm.
Nếu như đất đai được sử dụng vào các mục đích an ninh quốc phòng.
Thì không có cái chuyện là anh đồng ý hay không đồng ý.
Buộc lòng là anh phải tuân thủ.
Bởi vì đấy là vì lợi ích quốc gia công cộng.
Cho nên anh phải chấp hành.
Và nhà nước phải thu hồi.
Và anh phải chấp nhận di dời.
Thế còn cái đền bù cho người ta phải thỏa đáng.
Như là người ta đền bù cho cái người mà làm kinh doanh.
Thế còn nếu như chẳng hạn trong trường hợp kinh doanh.
Thì phải tạo ra được một cái sự đồng thuận.
Và như vậy tôi cho rằng.
Ở đây chúng ta chỉ khác nhau.
Về mặt gọi là sự quyền quyết định của nhà nước.
Và quyền của người sử dụng đất đến đâu.
Còn về mặt giá trị kinh tế.
Thì tôi cho rằng là chúng ta phải đối xử bình đẳng.
Ông đánh giá như thế nào?
Về những cái ý kiến cho rằng là.
Sẽ cần phải đẩy mạnh hơn nữa cái công tác đấu thầu.
Khi mà các cái tài sản công hiện nay.
Có những cái mục đích chuyển nhượng.
Sử dụng cho các bên khác.
Thì đang chưa thực sự là minh bạch.
thì cái điều này sẽ cần phải cải thiện như thế nào
Quy định của luật hiện nay thì quy định rất rõ rồi.
Nếu như cái đất đai.
Mà chưa được quy hoạch để xác định rõ.
Mục đích sử dụng của từng mảnh đất con một.
Chẳng hạn như bây giờ cả một dự án.
Để xây dựng một khu đô thị, một khu công nghiệp.
Ở trên đấy chưa.
Có cái đường giao thông.
Chưa có là bao nhiêu diện tích xây dựng là nhà cao tầng.
Bao nhiêu là xây dựng biệt thự.
Thì trong hợp đó người ta phải đấu thầu.
Dự án đấy.
Chứ không phải tự nhiên là mang giao cho một ông nào cả.
Đấu thầu xem là cái nhà đầu tư nào.
Nhà đầu tư làm cái dự án này tốt hơn.
Nhà đầu tư nào trả tiền cái sử dụng.
Cả cái khu vực đấy tốt hơn.
Trường hợp cái mảnh đất mà đã được xác định.
Mục tiêu cụ thể. Ví dụ chẳng hạn như là.
Mấy chục hecta này được quy hoạch.
Hoạch rõ ràng rồi, chỗ này được xây dựng.
Mấy cái nhà tầng, mấy cái nhà.
Biệt thự, mấy cái nhà liền kề.
Chỗ này là xây dựng khu văn hóa thể thao như thế nào.
Tức là cái quy hoạch đấy đã xác định rất rõ.
Mục đích sử dụng đất đến từng thửa đất.
Thì buộc lòng phải đấu giá.
Đấu giá tức là gì? Là đưa ra tất cả mọi người bỏ ra.
Ai giá cao nhất được mua cái mảnh đất.
Tôi cho rằng thực ra bây giờ.
Chúng ta đang thời đại 4.0.
Đây là một môi trường rất tốt.
Để chính phủ.
Có thể giải quyết được cái câu chuyện.
Mà bài toán lâu nay chúng ta vẫn đang.
Rất nan giải và thậm chí là.
Đang bị kêu rất nhiều.
Đó là sự minh bạch.
Khi toàn bộ.
Dự án quy hoạch chi tiết.
Up và được đưa đầy đủ.
Trên môi trường mạng có những cái data lớn.
Thì bất kỳ nhà đầu tư nào.
Dù ngồi ở Mỹ, ở Cuba.
Hay ở Việt Nam đều có thể tham khảo.
Và thậm chí nhìn thấy.
Rất rõ là chỗ này.
Được xây bao nhiêu tầng.
Năng được bao nhiêu căn.
Thu lời tại thời điểm này được bao nhiêu.
Nếu để sang năm thì có thể giảm.
Có thể tăng được bao nhiêu.
Họ sẽ tự có bài toán của họ.
Và cái sự minh bạch đó.
Thì bản thân.
Nó sẽ giúp cho cái việc giám sát.
Tránh được rất nhiều.
Giảm thiểu rất nhiều.
Các cơ quan chức năng hay những người có chức vụ.
Sẽ không còn hay chúng ta gọi là.
Tránh được câu chuyện múa tay trong bị.
Và cái cuối cùng.
Mà tôi muốn đó là sự thống nhất.
Từ trên xuống dưới.
Thống nhất đây tức là thống nhất trong tất cả.
Không có chuyện ưu đãi.
Hoặc đặc biệt cho cá nhân dự án nào cả.
Không có trường hợp xuê xoa.
Mà sai là phải xử lý.
Lỗi nhỏ nhẹ thì sửa.
Nhưng lỗi nặng đã đảm bảo đủ các quy định.
Là phải đúng.
Và tất cả cái việc xử lý đó.
Cũng lại cần được minh bạch.
Và quan trọng hơn.
Nó sẽ tạo một môi trường minh bạch.
Cho nhà đầu tư.
Họ mong muốn đầu tư một cách đàng hoàng.
chứ đừng để

Vừa vào đầu tư mà họ vừa.
Chỉ lo tìm cách đối phó.
Bởi vì một ngày đẹp trời nào đấy.
Họ sẽ trở thành bị can.
Bị cáo dự bị.
Với tất cả những các quy định rất nhiều như chúng ta hiện nay.
Mà lại thiếu một sự minh bạch đầy đủ.
Sẽ cần phải có sự minh bạch.
Và thống nhất đồng bộ nhiều hơn.
Thế nhưng điều đó sẽ cần phải nâng cao hơn nữa.
Cái cơ chế giám sát.
Vậy thì là một ở vai trò là một cái cơ quan của Quốc hội.
Thì cái việc ông đánh giá như.
Phó giáo sư Hoàng Văn Cường đánh giá như thế nào?
Về cái cơ chế giám sát đối với.
Các tài sản công hiện nay.
Tôi cho rằng là liên quan đến vấn đề tiếp cận đất đai hiện nay.
Thì có lẽ cái điều đầu tiên.
Chúng ta phải hết sức coi trọng.
Đó là phải hoàn thiện.
Cái thể chế.
Thế chứ đây không phải chỉ riêng cái luật đất đai.
mà nó có liên quan đến rất nhiều những yếu tố của quản lý nhà nước
Để chúng ta thay đổi.
Cái điều kiện tiếp cận.
Của cái nhà đầu tư.
Của doanh nghiệp đối với các cái.
Nguồn lực đất đai. Đấy.
Cái tiêu chí tiếp cận đất đai.
Được đánh giá là một tiêu chí vô cùng quan trọng.
Trong đánh giá cái môi trường đầu tư kinh doanh.
Chúng ta phải cải thiện cái này.
Nếu chúng ta làm thế nào để cho bất kể doanh nghiệp nào.
Người ta đều có khả năng tiếp cận.
Các nguồn lực đất đai.
Chứ không phải chỉ có những doanh nghiệp thân hữu.
Hay là những cái doanh nghiệp mà có tay trong.
Thứ hai, như tôi nói bên trên.
Là chúng ta phải sử dụng các công cụ thị trường.
Để có cái sự cạnh tranh.
Để lựa chọn được cái doanh nghiệp nào.
Là doanh nghiệp đầu tư sử dụng.
Những cái mảnh đất vàng, những mảnh đất mà.
Nó có khả năng sinh lợi đó.
Vừa để giúp cho doanh nghiệp phát triển.
Vừa để chúng ta sẽ tạo được các nguồn lực của xã hội.
Cái thứ ba tôi cho rằng là.
Hệ thống về mặt luật pháp.
Đi trực tiếp đất đai.
Cũng như luật pháp nói chung chúng ta đều có.
Thế nhưng vấn đề con người.
Chủ yếu con người ở đây.
Có làm đúng hay không?
Có tôn trọng hay không?
Tôi cho rằng là yếu tố con người trong bộ máy.
Chúng ta phải làm tốt công tác cán bộ.
Tổng Bí thư cũng nói rồi.
Có lẽ yếu tố đó bây giờ phải đặt ra yếu tố số 1.
Chứ không phải vấn đề là anh có năng lực nữa hay không.
Và sau đó là cái trách nhiệm.
Trách nhiệm của những cơ quan.
Được giao những việc này.
Ví dụ ta nói rằng là giám sát tài sản công.
Thế nó có, trước hết là những cơ quan quản lý.
Anh có kiểm tra hay không?
Anh có phát hiện được kịp thời hay không?
Những cơ quan gọi là.
Thanh tra kiểm tra chuyên ngành.
Rồi là hệ thống giám sát của tổ chức.
Của nhân dân như là hội đồng nhân dân.
Rồi là đại biểu Quốc hội.
Đoàn đại biểu Quốc hội đấy có được nghe dân phát hiện.
Không. Nhưng mà tôi cho rằng là.
Vấn đề cốt lõi phải ở người dân.
người dân người ta biết không thông tin có hay không
Chứ tất cả đều giống thịt đi.
Thì làm sao ai biết được, đúng không ạ?
Cho nên là vấn đề của nội phải tạo ra cơ chế.
Để thực hiện cái giám sát này.
Như vậy là trong cái sự kỳ vọng về.
Điều chỉnh thay đổi về thể chế.
Thì có lẽ chúng ta sẽ kỳ vọng rằng.
Sẽ ngày càng ít đi những cái từ như là.
Giao cho hay là chỉ định.
Hay là đóng dấu mật.
Đúng không ạ? Những cái đó chúng ta sẽ cần phải công khai minh bạch.
Có sự giám sát của cả xã hội.
Của người dân.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Tình trạng đất công bị hô biến thành đất tư.
Với giá rẻ bất ngờ đang diễn ra tại nhiều tỉnh thành.
Điều đó không chỉ gây thất thoát cho ngân sách.
Mà còn làm méo mó thị trường đất.
Và ảnh hưởng tới sự lành mạnh của cả nền kinh tế.
Và những chia sẻ của hai vị khách mời.
Từ góc độ pháp lý cũng như là góc độ giám sát chính sách.
Pháp luật là những ý kiến hết sức đáng chú ý.
Một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn chân thành.
Những ý kiến hết sức tâm huyết.
Của hai vị khách mời đối với chương trình chúng tôi ngày hôm nay.
Và chúng ta sẽ còn tiếp tục gặp lại nhau.
Để cùng phân tích về.
Và có những ý kiến đóng góp đối với công tác xây dựng.
Pháp luật, đặc biệt là dự án luật đất đai sửa đổi.
Chương trình luận đàm tuần này.
Cũng xin được khép lại tại đây.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.